Và hiệu quả rõ rệt, trận lũ vừa qua không chỉ bảo vệ được tài sản trong gia đình.
Vợ chồng ông còn cho thêm 8 người dân chưa có nhà nổi đến ở chung trong những ngày lũ to.
Tỏ sự cảm ơn, quan tâm sâu sắc trước tấm lòng, tình cảm giàu ý nghĩa nhân văn của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và đoàn công tác Chính phủ.
Báo Công an Nhân dân, các doanh nghiệp đồng hành.
Những nghĩa cử này đã góp phần động viên, tạo điều kiện, tiếp sức cho các em đến trường.
Chắp cánh ước mơ và để các em bớt vất vả, quyết tâm vươn lên trong học tập.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Văn Sửu vừa ký kế hoạch xét tuyển viên chức làm việc.
Tại các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học, trung học cơ sở công lập trực thuộc UBND quận.
Huyện, thị xã của thành phố năm 2019.
Thời gian tổ chức dự kiến bắt đầu từ tháng 9 này và hoàn thành vào tháng 11 tới đây.
Theo kế hoạch này, có 8 quận huyện đăng ký tuyển dụng bằng hình thức xét tuyển là Cầu Giấy.
Đống Đa, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Thanh Xuân, Tây Hồ, Ba Vì, Mỹ Đức.
Các đơn vị xét tuyển qua hai vòng.
Vòng 1, kiểm tra điều kiện, tiêu chuẩn của người dự tuyển.
Tại phiếu đăng ký dự tuyển theo yêu cầu của vị trí việc làm.
Nếu phù hợp thì được tham gia tuyển vòng hai.
Vòng 2 sẽ thực hiện phỏng vấn đối với tuyển nhân viên.
Thực hành thông qua giảng dạy với tuyển giáo viên.
Việc thực hiện phỏng vấn, thực hành được thực hiện theo quy chế tổ chức xét tuyển công chức viên chức.
Xét thăng hạng chức danh nghề nghiệp viên chức ban hành kèm theo thông tư 03/2019 của Bộ Nội vụ.
Vào sáng ngày hôm qua, Ngày hội gia đình phạm nhân năm 2019 của trại giam Thủ Đức.
Vừa được tổ chức tại Bình Thuận với sự tham gia của hơn 100 đại biểu đại diện cho gia.
Và tại đây các phạm nhân được gặp gỡ người thân, động viên phạm nhân cố gắng lao động cải tạo tốt.
Để trở về làm người lương thiện, hòa nhập với cộng đồng.
Ngày hội gia đình phạm nhân là hoạt động thường niên của trại giam Thủ Đức.
Đây là dịp xây dựng mối quan hệ phối hợp có hiệu quả giữa gia đình, các tổ chức xã hội.
Chính quyền địa phương với trại giam Thủ Đức nhằm giáo dục người phạm tội trở thành người có ích cho xã hội.
Sự là hôm nay gặp được gia đình.
Rất là vui. Thì tôi cũng muốn thay thông qua đó thì muốn chia sẻ cho phạm nhân để thay vì cho phạm nhân biết được cái cuộc sống cuộc đời của tôi như thế nào. Chấp hành án tốt.
Để mà thay lấy tôi đó là làm gương để mà cải tạo tốt trở về với xã hội.
Để những người từng lầm lỡ có thể trở về với cuộc sống lương thiện, cần có sự phối hợp của cộng đồng.
Trong đó, gia đình phạm nhân giữ vai trò đặc biệt quan trọng.
Sự động viên, khuyến khích, quan tâm của người thân chính là động lực.
Để các phạm nhân vượt qua mặc cảm, tiếp tục cải tạo tốt để trở thành người có ích cho xã hội.
Với mong muốn giúp phạm nhân yên tâm cải tạo.
Ban giám thị trại giam Thủ Đức thường xuyên gặp gỡ, động viên.
Đồng thời tìm hiểu hoàn cảnh gia đình.
Tâm tư nguyện vọng cũng như những vướng mắc trong quá trình thi hành án.
Trong 9 tháng qua, trại giam Thủ Đức đã khen thưởng hơn 500 phạm nhân.
Tập thể đội phạm nhân và biểu dương gần 2.400 phạm nhân.
Có thành tích xuất sắc trong lao động học tập cải tạo tại đây.
Tất cả các hoạt động trên của trại đều có mục đích chung hướng tới môi trường cải tạo.
Lành mạnh, bình đẳng, ý thức trách nhiệm, thượng tôn pháp luật trong phạm nhân.
Giúp phạm nhân an tâm tư tưởng, cải tạo tiến bộ.
Hướng thiện của phạm nhân và trang bị những kỹ năng tốt nhất.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù, các anh chị.
Tái hòa nhập cộng đồng là những công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Đóng góp một phần công sức để xây dựng quê hương đất nước giàu mạnh.
Cũng tại buổi gặp mặt, nhiều cá nhân tổ chức đã chung tay hỗ trợ phạm nhân.
Bằng những phần quà, phát động quyên góp ủng hộ quỹ tấm lòng vàng của trại giam Thủ Đức.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp mong muốn hỗ trợ việc làm cho phạm nhân.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Giúp họ có cơ hội tái hòa nhập cộng đồng. Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, tình trạng thiếu bãi đỗ xe đã trở thành nỗi ám ảnh của rất nhiều người dân Hà Nội. Không chỉ
Tại các tuyến phố cũ mà tại hầu hết các khu đô thị mới xây dựng, việc quy hoạch bãi đỗ xe chưa được thực hiện triệt để nên rơi vào cảnh thiếu trầm trọng. Và cũng bởi là bãi đỗ xe có phép thiếu nên nhiều bãi đỗ xe không phép mọc tràn lan, giá cả cũng vô cùng khiến người đi xe chật vật.
Vâng, câu chuyện về những bãi đỗ xe không phép không phải là mới tại Hà Nội.
Nó diễn ra từ ngày này qua tháng khác và không thể kiểm soát.
Phải chăng là lợi nhuận quá lớn từ những bãi đỗ xe kiểu này?
Đang khiến cho các chủ bãi xe đã bất chấp các quy định của pháp luật.
Hay là do chính Hà Nội cũng đang phải dựa quá nhiều vào các bãi xe tự phát như thế này?
Thì mới có thể đáp ứng được nhu cầu thực tế của người dân nội đô.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Thật không khó để tìm thấy bất cứ một cái bãi trông giữ xe không phép nào.
Ở bất cứ một quận nội đô nào trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Và câu hỏi mà rất nhiều người dân đã đặt ra cho các cơ quan chức năng.
Trong cũng rất nhiều năm qua rồi.
Đó là vì sao Hà Nội luôn hô hào xử lý quyết liệt, xử lý triệt để những bãi đỗ xe này.
Thế nhưng mà cái bãi đỗ xe này vẫn tồn tại ngang nhiên.
Hay thậm chí là một ví dụ cụ thể đây phía sau lưng tôi đây.
Là một khu công trường nhưng vẫn được tận dụng để làm bãi đỗ xe.
Không chỉ xuất hiện xung quanh các công trường xây dựng hay các dự án chưa thi công.
Những bãi xe theo kiểu này còn mọc lên chi chít quanh các tòa nhà cao tầng.
Đây là một bãi trông giữ xe tự phát ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Do nhu cầu trông giữ xe lớn, bản thân tòa nhà không đáp ứng được nhu cầu.
Nên bãi xe này sử dụng luôn phần diện tích vỉa hè dành cho người đi bộ.
Để dựng xe thành hàng dài như thế này và phát vé thu tiền.
Lực lượng chức năng đã nhiều lần ra quân xử lý bãi đỗ xe này.
Và lập biên bản xử phạt hành chính.
Thế nhưng cứ sau mỗi lần xử lý, ngày hôm sau, bãi xe này lại hoạt động như chưa từng có chuyện gì xảy ra.
Công an quận cũng đã có những biện pháp cho ký cam kết rồi là nhắc nhở.
Hôm nay thì phát hiện tại địa điểm đây thì vẫn có hiện tượng trông giữ xe thu tiền xảy ra.
Chung tình trạng xử lý đi xử lý lại vẫn tái diễn là hàng loạt bãi trông giữ xe không phép.
Lấn chiếm lòng đường xung quanh khu vực phố đi bộ quận Hoàn Kiếm.
Buộc chính quyền địa phương phải có những biện pháp khác để hạn chế tình trạng này.
Trên thực tế thì chúng tôi cũng đã có những cái giải pháp để kiểm soát cũng như điều chỉnh.
Ví dụ như là chúng tôi hướng dẫn các cơ quan mà có diện tích sân rộng, đủ điều kiện để trông giữ phương tiện.
Thì tạo điều kiện để người dân đưa phương tiện vào trong để hạn chế những cái điểm mà trông xe.

Còn về phía các chuyên gia giao thông, bãi xe tự phát trở nên không kiểm soát được như ngày hôm nay.
Là do sự yếu kém trong vấn đề quản lý quy hoạch và xây dựng mạng lưới giao thông tĩnh trong hàng chục năm qua tại Hà Nội.
Những cái việc mà bãi đỗ xe không phép ấy, nó thể hiện cái yếu kém của quản trị.
Cái yếu kém quản trị về quản trị đô thị.
Trong đó là của chính quyền địa phương cũng có, về cái quản trị đất đai đô thị cũng có.
Tức là chúng ta thấy rằng là một cái chỗ đỗ xe nó diện tích 25 m2.
Nếu mà đầu tư cho dù là ngầm hay là nổi thì nó là hàng tỷ đồng.
Trong khi đó là chỉ cần lấy một cái lọ sơn 2.000 đồng là có thể vạch ra một cái bãi đỗ xe trên vỉa hè.
Có thể là đấy là gọi là chính là có phép.
Còn nếu không có phép là người ta cứ đỗ xe và có một người nào đó đứng ra để thu là xong.
Do vậy là ở đây nó thể hiện là một cái nếu mà ở địa phương xảy ra chuyện đó thì cái năng lực quản trị là rất là yếu kém.
Hiện Hà Nội có gần 800.000 ô tô, 6 triệu xe máy, 13 đơn vị được cấp phép trông giữ xe.
Đáp ứng được 10% nhu cầu người dân, nghĩa là 90% còn lại dựa vào các bãi đỗ xe không phép và người dân tự giải quyết.
Trong khi tốc độ tăng trưởng của ô tô là gần 11% một năm, còn quỹ đất dành cho giao thông tĩnh tăng không đến 1% một năm.
Như vậy, có thể thấy hạ tầng giao thông luôn hụt hơi và không thể bắt kịp được tốc độ phát triển của phương tiện.
Vậy thì thật dễ hiểu vì sao bãi đỗ xe không phép vẫn tồn tại.
Đơn giản vì nó đáp ứng được nhu cầu thực tế của người dân.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Gọi là World University Ranking 2020 tại hội nghị thượng đỉnh về học thuật do thời báo này tổ chức tại Zurich, Thụy Sĩ.
Theo đó thì lần đầu tiên ba đại học của Việt Nam đã được công bố thứ hạng cùng với gần 1.400 cơ sở giáo dục đại học hàng đầu thế giới.
Có ba trường của Việt Nam.
Nằm trong bảng xếp hạng là Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai trường đại học tại thủ đô Hà Nội xếp trong nhóm từ 801 đến 1.000.
Trong khi đại diện của thành phố Hồ Chí Minh xếp trong nhóm 1.000 trở lên.
Và đây là năm thứ 16 Time Higher Education thực hiện xếp hạng 1.396 học viện và đại học trên toàn thế giới.
Việc đánh giá dựa trên các tiêu chí như giảng dạy, nghiên cứu, nguồn thu từ hợp tác với doanh nghiệp.
Và triển vọng quốc tế hóa trong đội ngũ nhân viên, sinh viên và công tác nghiên cứu.
Nhằm nâng cao chất lượng chăm sóc, giáo dục và bảo đảm an toàn tuyệt đối cho trẻ mầm non.
Trong năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo.
Tăng cường quản lý, giám sát tình hình hoạt động của các cơ sở giáo dục mầm non thuộc địa bàn quản lý.
Xây dựng quy chế phối hợp giữa các cấp, các tổ chức đoàn thể, ban đại diện cha mẹ trẻ.
Cam kết bảo đảm an toàn cho trẻ, không vi phạm đạo đức nhà giáo, không vi phạm các quy định về quản lý nuôi dưỡng.
Các phòng giáo dục và đào tạo phải công khai theo định kỳ danh sách các cơ sở giáo dục mầm non tư thục.
Đã được cấp phép hoạt động, những cơ sở chưa có giấy phép hoạt động thì không được nhận trẻ.
Năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội khuyến khích phát triển loại hình trường mầm non tư thục.
Và trường mầm non ở địa bàn có khu công nghiệp.
Những năm trước đây, tình trạng lạm thu tại các trường xảy ra phổ biến.
Có nơi đã trở thành điểm nóng khiến cho phụ huynh học sinh phải phản ứng dữ dội.
Liên tiếp các cuộc thanh tra, kiểm tra tại các trường được thực hiện.
Nhiều hiệu trưởng bị đình chỉ công tác, có trường hợp bị xử lý kỷ luật, cách chức và khởi tố.
Vì liên quan đến tình trạng lạm thu.
Nhiều bậc phụ huynh rất quan tâm và muốn biết đến những khoản thu nào là khoản thu bắt buộc.
Khoản thu nào là tự nguyện để đóng cho con em mình mỗi khi bước vào năm học mới.
Chị Loan là phụ huynh có con năm nay lên lớp 2.
Cũng như nhiều phụ huynh khác, chị đang rất băn khoăn về các khoản thu đầu năm.
Đối với một số những cái khoản thu thì là tôi cũng thấy rất là hợp lý.
Nhưng mà thực ra là có một số khoản thu thì tôi cũng thấy là.
Nói chung là cũng chưa hiểu là đấy là cái gì để làm gì.
Nên là cũng thấy là nó cũng chưa thực sự là hợp lý lắm.
Nhiều khi mình bận ấy, mình không quan tâm đến những cái việc khoản thu đấy.
Cứ bảo mình đóng là mình đóng thôi, mình không để ý.
Nhưng mà có những gia đình khó khăn.
Người ta không biết được những cái khoản thu như thế thì cũng rất là khó khăn cho người ta.
Những băn khoăn suy nghĩ của chị Loan là chính đáng.
Bởi việc lạm thu cũng xuất phát từ việc trang bị điều kiện cơ sở vật chất cần thiết.
Để phục vụ hoạt động dạy học được tốt hơn.
Nhưng một số trường chưa thực hiện tốt việc công khai minh bạch đối với các khoản thu.
Chưa thực hiện phát huy dân chủ.
Như hạn chế quyền của phụ huynh học sinh được tham gia thảo luận, góp ý.
Đối với các khoản thu của nhà trường.
Tôi đã rất là nhiều lần kiến nghị là nên minh bạch thu chi của từng trường, công khai ra.
Đây không có vấn đề gì là bí mật cả, mà không có vấn đề là phải tế nhị cả.
Ta thu đúng, ta thu ở mức độ mà ta chi đúng.
Thì tôi nghĩ phụ huynh sẽ rất là hoan nghênh.
Nhưng có điều là mà ta minh bạch ra thôi.
Mà khi cái minh bạch ra mà người ta thấy thu hợp lý.
Tôi nghĩ phụ huynh sẵn sàng ủng hộ, dù có nghèo cũng sẵn sàng đóng góp.
Tình trạng lạm thu đã và đang gây ra hệ lụy xấu.
Ảnh hưởng đến uy tín của ngành giáo dục.
Lạm thu thường xảy ra ở những trường có chất lượng cao.
Ở đô thị, trường điểm, trường chuyên.
Bởi vì yêu cầu và nhiệm vụ tại các trường này.
Là phải nâng cao chất lượng giáo dục so với các trường khác.
Và để đảm bảo tình trạng lạm thu các khoản đầu năm học sẽ không diễn ra.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ban hành văn bản.
Gửi đến Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, các cơ sở giáo dục trực thuộc sở.
Yêu cầu thực hiện chỉ đạo và điều hành thực hiện các khoản thu.
trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo phục vụ cho năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Cụ thể, 7 khoản tiền ban đại diện cha mẹ học sinh không được phép thu.
Theo quy định của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội là.
Bảo vệ cơ sở vật chất của nhà trường, bảo đảm an ninh nhà trường.
Trông coi phương tiện tham gia giao thông của học sinh.
Vệ sinh lớp học, vệ sinh trường.
Khen thưởng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên nhà trường.
Mua sắm máy móc, trang thiết bị, đồ dùng dạy học cho trường, lớp học.
Hoặc cho cán bộ quản lý, giáo viên và nhân viên nhà trường.
Hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục.
Sửa chữa, nâng cấp xây dựng mới các công trình của nhà trường.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu các sở và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tăng cường thanh tra kiểm tra các khoản thu chi trong các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Xử lý nghiêm đối với người đứng đầu cơ sở giáo dục.
Và trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục trên địa bàn.
Đã để xảy ra lạm thu.
Vào tối ngày 14 tháng 9 vừa qua, mưa lớn trên diện rộng kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Đã khiến hàng loạt tuyến đường vùng trũng tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập úng nghiêm trọng.
Việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Đáng chú ý là tại khu vực đặt siêu máy bơm thì nước vẫn ngập hơn nửa bánh xe.
Theo ghi nhận của phóng viên, từ khoảng 18 giờ tối, mưa lớn bắt đầu xuất hiện.
Chỉ trong khoảng một giờ, hầu hết các tuyến đường vùng trũng như Ung Văn Khiêm.
Nguyễn Xí, Nguyễn Văn Hưởng, Nguyễn Hữu Cảnh đã rơi vào tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Tiềm ẩn những nguy hiểm cho người đi đường.
Mặc dù đã quá quen với ngập nước, song cuộc sống của người dân đã bị đảo lộn.
Buôn bán ế ẩm, đi lại khó khăn.
Trong khi biến đổi khí hậu càng diễn biến phức tạp.
Người dân đang mong mỏi những siêu dự án chống ngập của tp hcm sẽ phát huy tác dụng.
Song hầu hết đều đang bị chậm trễ tiến độ.
Còn lại khu vực đường Nguyễn Hữu Cảnh, nơi đặt máy bơm khổng lồ cũng vẫn bị ngập sâu.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Nam Bộ, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới qua khu vực Nam Trung Bộ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh nên trong tối 14 và 15 tháng 9.
Khu vực Nam Bộ, nhất là thành phố Hồ Chí Minh sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Như vậy, trước vấn đề ngập úng gây khổ sở cho người dân trong cuộc sống hàng ngày.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành liên quan đến dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng.
Giải quyết khâu quan trọng nhất là giải phóng mặt bằng của dự án.
Nếu thuận lợi, năm 2020 công trình này sẽ đi vào sử dụng.
Mặc dù tp hcm đã làm tốt công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư của dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng.
Song một số địa điểm vẫn chưa được giải quyết, dẫn đến ảnh hưởng tiến độ tổng thể của dự án.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh, Nhà Bè.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục tuyên truyền vận động thuyết phục các hộ dân trước đây.
Đã thống nhất di dời, hiến đất, bàn giao mặt bằng, bồi thường hỗ trợ tái định cư cho người dân.
Nhằm tạo thuận lợi cho nhà đầu tư triển khai công trình theo đúng tiến độ.
Đây là dự án chống ngập có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn một.
Với mục tiêu nhằm kiểm soát ngập do triều, chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Cho vùng diện tích 750 km vuông với khoảng 6,5 triệu dân thuộc khu bờ hữu sông Sài Gòn.
Và trung tâm tp hcm, dự kiến dự án có thể vận hành vào đầu năm 2025.
Nếu không trả phí đậu xe dưới lòng lề đường, chủ phương tiện có thể sẽ không được đăng kiểm phương tiện.
Đây là đề xuất vừa được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đưa ra trước tình trạng phí đậu xe thu về.
Cho ngân sách không đạt theo dự kiến.
Theo phòng quản lý khai thác hạ tầng giao thông đường bộ, do quy định hiện hành còn thiếu chế tài đủ mạnh.
Buộc tài xế nộp phí đậu xe khiến cho doanh thu phí đậu xe thấp hơn nhiều so với dự kiến.
Ban đầu, Sở Giao thông Vận tải dự tính mỗi ngày thu về 400 triệu, nhưng sau hơn một năm thực hiện.
Doanh thu trung bình chỉ đạt 6 triệu. Do đó, Sở Giao thông Vận tải sẽ kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Áp dụng chế tài không đăng kiểm đối với xe không trả phí đậu xe dưới lòng lề đường.
Nhằm thu đầy đủ phí đậu xe về cho nhà nước, công ty dịch vụ công ích Thanh niên Xung phong kiến nghị.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm thu phí theo tháng đối với các doanh nghiệp có nhu cầu sử dụng lòng đường.
Đồng thời cho phép nhân viên của công ty được thu hộ qua ứng dụng của nhân viên hoặc thu tiền trực tiếp.
Rồi xuất hóa đơn. Từ ngày 1 tháng 8 năm 2018, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường.
Để đổ xe ô tô trên 23 tuyến đường thuộc địa bàn quận 1, quận 5 và quận 10.
Tài xế phải trả 25 đến 40 đồng cho giờ đầu tiên và tăng lũy tiến các giờ sau đó.
Thông tin mới nhất từ Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh, sở này vừa kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Để mời chuyên gia nước ngoài giúp hoàn chỉnh phương án bảo tồn kiến trúc tòa nhà Dinh Thượng Thơ 130 tuổi.
Động thái này được đưa ra sau nhiều lần Sở Quy hoạch Kiến trúc tổ chức hội thảo lấy ý kiến các nhà khoa học.
Nhà nghiên cứu và chuyên gia liên quan đến tòa nhà số 59 61 Lý Tự Trọng, quận 1.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhận định về giá trị lịch sử văn hóa, nghệ thuật, kiến trúc của công trình.
Mà chưa đưa ra các đề xuất về giải pháp kỹ thuật và mức độ bảo tồn.
Việc này là do thành phố chưa có chuyên gia kinh nghiệm, trong khi một số nước trên thế giới đã thành công.
Trong việc bảo tồn các công trình có kiến trúc và tuổi đời 130 năm tương tự tòa nhà này.
Dinh Thượng Thơ là công trình có lịch sử lâu đời thứ hai của vùng đất Sài Gòn do người Pháp xây dựng.
và hoàn thành vào năm một nghìn tám trăm sáu mươi bốn
Năm ngoái, hơn 2.800 người ký tên kiến nghị chính quyền không phá bỏ tòa nhà.
Khi nâng cấp trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Hcm.